vụ án ma túy lớn vừa được công an thành phố hải phòng phá thành công
hai mươi bánh heroin có tổng trọng lượng hơn bảy kg là tăng vật của vụ án

Vào lúc 14 giờ chiều qua ngày 10 tháng 5, tại khu vực trước cửa nhà số 324 Trần Nguyên Hãn, quận Lê Chân, thành phố Hải Phòng, lực lượng trinh sát phòng cảnh sát hình sự phối hợp với Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm ma túy Bộ Công an.
Bắt quả tang hai đối tượng gồm Hà Văn Hiền, chú xã Nà Mèo, huyện Mai Châu, tỉnh Hòa Bình.
Và Trần Thị Đông, chú tại xã Lâm Ca, huyện Đình Lập, tỉnh Lạng Sơn.
Cùng với tang vật là 20 bánh heroin.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận Hiền được một người ở huyện Mai Châu.
Thuê vận chuyển 20 bánh heroin từ tỉnh Hòa Bình về Hải Phòng.
Giao cho một đối tượng khác.
Đến 14 h ngày mười tháng 5, khi Hiền đi xe khách về bến xe Niệm Nghĩa.
Gặp đối tượng Trần Thị Đông để giao hàng thì bị bắt.
Tại cơ quan điều tra, Đông khai nhận được một người khác nhờ ra bến xe để nhận hàng từ Hiền.
Hiện phòng cảnh sát hình sự đã tạm giữ hai đối tượng để đấu tranh, mở rộng điều tra.
Bắt giữ các đối tượng liên quan khác.
Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đắk Lắk vừa ban hành cáo trạng truy tố trước Tòa Nhân dân cung cấp.
Đối với bị cáo Phan Thị Đào, 38 tuổi, ở xã Cẩm Giàng, huyện Bạch Thông, tỉnh Bắc Kạn.
Về tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng, vào ngày 10 tháng 8, Đào được một người phụ nữ tên là Hiền.
Ở thành phố Ninh Bình gọi điện thoại thuê sang Lào lấy ma túy về thành phố Hồ Chí Minh.
Với tiền công là 50 triệu đồng.
Sau khi nhận lời, Đào đón xe khách đến cửa khẩu Cầu Treo, tỉnh Hà Tĩnh để đi sang Lào.
Gặp và đưa tiền cùng với hộp số xe ô tô cũ do Hiền giao cho một người tên là Say.
Đến trưa ngày 12 tháng 8 năm 2018, Say quay lại đưa hộp số xe ô tô cũ cho Đào.
Bên trong có cất giấu 22 bánh heroin rồi đón xe khách cho Đào về lại cửa khẩu Bờ Y, tỉnh Kon Tum.
Khoảng 2 giờ sáng ngày 14 tháng 8, trong lúc Đào đang trên xe khách đưa số ma túy trên xuống thành phố Hồ Chí Minh.
Thì bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy phối hợp với phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đắk Lắk phát hiện bắt quả tang.
Trước đó, Đào cũng đã hai lần sang Lào vận chuyển ma túy chót lọt về Việt Nam cho người phụ nữ tên là Hiền.
Với tiền công mỗi chuyến là 50 triệu đồng.
Liên quan đến vụ việc phát hiện 300 xác thai nhi ở nhà máy xử lý rác thải ở Cà Mau.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Cà Mau cho biết đã vào cuộc điều tra và đã đề nghị ngành y tế tỉnh này xác định quy trình xử lý thai nhi chết tại các cơ sở y tế.
Như ANTV đã thông tin vào giữa tháng 4 năm 2019, công ty Công Lý có tờ trình UBND tỉnh Cà Mau xem xét hỗ trợ chi phí chôn cất xác thai nhi.
Đồng thời kiểm tra, kiểm soát rác từ đầu nguồn để giảm thiểu việc xác thai nhi theo xe rác vào nhà máy.
Theo nội dung tờ trình, tính từ khi đi vào hoạt động là năm.
2012 cho đến nay, nhà máy xử lý rác thải thành phố Cà Mau đã phát hiện trên 300 xác thai nhi.
Công ty Công lý cho biết nhà máy đã phải thực hiện chôn cất các thai nhi trên trong khuôn viên nhà máy.
Đến nay, quỹ đất không còn chỗ để chôn, mà hỏa thiêu thì đơn vị lại không có kinh phí.
Hiện công an tỉnh Cà Mau đã vào cuộc điều tra, làm rõ thông tin vụ việc.
Tòa nhân dân tỉnh Hưng Yên vừa mở phiên tòa sơ thẩm xét xử 23 bị cáo ở xã Lạc Đạo, huyện Văn Lâm, tỉnh Hưng Yên.
Về tội lạm quyền trong khi thi hành công vụ và thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Trong đó có 20 bị cáo nguyên là cán bộ thôn về tội lạm quyền trong khi thi hành công vụ.
Ba bị cáo nguyên là cán bộ xã phạm tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Khoảng thời gian từ năm 2012 cho đến năm 2017, trong quá trình thực hiện công vụ được giao.
Bí thư tri bộ, trưởng thôn và một số đảng viên ở 9 thôn thuộc xã Lạc Đạo đã tổ chức bán đất trái thẩm quyền.
Với tổng diện tích hơn 20.000 m hai.
Nhằm mục đích là lấy kinh phí để xây dựng các công trình phúc lợi trong thôn.
Tòa nhân dân Hưng Yên đã tuyên phạt 14 bị cáo từ 1 năm 9 tháng cho đến 4 năm tù giam.
Trong đó có 9 bị cáo là án treo.
Đây là bản án nghiêm khắc đối với các bị cáo có hành vi bán đất trái thẩm quyền.
Và thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Tối ngày 10 tháng 5, Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ thành phố Đà Nẵng cho biết.
Vẫn đang tích cực tìm kiếm nam sinh viên mất tích khi tắm biển Nam Ô thuộc địa bàn quận Liên Chiểu.
Đó là vào khoảng 5 giờ chiều ngày hôm qua mùng 10 tháng 5.
Em Nguyễn Huỳnh Minh Đạt, 19 tuổi, quê ở tỉnh Gia Lai.
Là sinh viên trường Cao đẳng Giao thông Vận tải Trung ương 5.
Cùng với nhóm bạn đến khu vực biển Nam Ô thuộc phường Hòa Hiệp Bắc, quận Liên Triểu để tắm.
Khi đang tắm biển thì Đạt cùng với hai người trong nhóm bị sóng lớn cuốn ra xa bờ.
Nghe tiếng kêu cứu, nhiều người kịp thời chạy ra ứng cứu thì đã cứu được hai người.
Riêng Đạt bị sóng cuốn mất tích.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, lực lượng chức năng đã triển khai phương tiện để tìm kiếm nạn nhân.
Nhưng do sóng quá lớn nên việc tìm kiếm gặp khó khăn.
Theo người dân địa phương, những ngày này bãi biển Nam Ô có sóng lớn.
Khu vực này có dòng nước xoáy và thường xuyên xảy ra đuối nước.